Thưa quý vị, để chuẩn bị tốt nhất các điều kiện phục vụ nhân dân đón mừng năm mới 2024.
Và vui xuân đón Tết Nguyên đán Quý Mão lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Ban Bí thư yêu cầu cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị xã hội các cấp tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Và tổ chức thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Đáng chú ý, Ban Bí thư yêu cầu không tổ chức thăm, chúc Tết cấp trên.
Và lãnh đạo các cấp, không tổ chức đoàn của Trung ương thăm chúc Tết cấp ủy.
Chính quyền các tỉnh, thành phố, nghiêm cấm biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo các cấp.
Dưới mọi hình thức.
Vâng ạ, tặng quà trong các dịp lễ Tết, có lẽ đây là nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc.
Và quà tặng thì thể hiện tình cảm quý mến, sự trân trọng biết ơn.
Thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây.
Do vậy đòi hỏi mỗi người phải ứng xử hết sức văn hóa.
Tuy nhiên thì việc biếu tặng quà hiện nay thì đã biến tướng, nhuộm màu tiêu cực.
Lồng ghép trong đó là sự mua chuộc và hàm ơn.
Do đó, việc Ban Bí thư yêu cầu cấm tặng quà Tết cho lãnh đạo.
Trước hết là nhắc nhở cán bộ, công chức, viên chức về trách nhiệm của mình.
Trong việc gìn giữ sự liêm chính, tránh xảy ra tiêu cực trong nét đẹp văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Và quy định này đã nhanh chóng nhận được sự ủng hộ lớn từ dư luận.
Trong nhiều năm trở lại đây, cứ vào thời điểm Tết Nguyên đán cận kề.
Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ lại ban hành chỉ thị nghiêm cấm việc tặng quà Tết cho lãnh đạo các cấp.
Mặc dù nội dung không mới, nhưng câu chuyện biếu tặng quà sếp vẫn làm nóng dư luận.
Bởi nét văn hóa của người Việt hiện nay ít nhiều đã bị biến tướng.
Khi nhiều người lợi dụng dịp này để biếu tặng những món quà có giá trị vật chất lớn nhằm mục đích vụ lợi.
Cư dân mạng cho rằng, cùng với việc hiện nay Đảng và Nhà nước đang quyết liệt đưa những vụ án tham nhũng.
Kinh tế ra xét xử, thì việc ban hành quy định cấm tặng quà lãnh đạo dịp Tết sẽ nhắc nhở cán bộ.
Cần cân nhắc trước khi quyết định nhận hay không nhận quà biếu với động cơ vụ lợi tiêu cực.
Hay người dân rất đồng tình ủng hộ. Người có chức quyền nên vì điều cấm này mà không nhận quà.
Bởi vì chỉ những ai có ý định vụ lợi cho công việc về sau của mình mới quả cáp cho cấp trên.
Cho người có ảnh hưởng đến công việc của mình.
Chỉ thị của Ban Bí thư về việc cấm tặng quà cấp trên là cần thiết, góp phần nâng cao ý thức giáo dục.
Nhắc nhở cán bộ đảng viên nâng cao trách nhiệm nêu gương, hạn chế những biến tướng tiêu cực xảy ra.
Làm ảnh hưởng đến nét đẹp văn hóa truyền thống.
Ủng hộ quy định này, tặng quà ngày Tết là nét văn hóa, nhưng nó biến tướng là do lòng tham của người cho và người nhận vì mục đích của mình.
Hiện nay, không còn cảnh nhiều người xếp hàng rồng rắn, xe cộ, qua cáp đến cơ quan hay nhà riêng của cấp trên.
Mà việc tặng quà và nhận quà trở nên kín đáo, tinh vi hơn.
Trước việc tặng quà có thể biến tướng thành nhiều hình thức khác nhau, cư dân mạng cho rằng.
Quy định cần đồng hành với các chế tài, biện pháp xử lý.
Nên bổ sung quy định cấm biếu tặng song song với quy định cấm nhận quà đối với cán bộ có chức quyền.
Phải quy định cụ thể nếu giá trị quà trên 1 triệu đồng thì phải khai báo với cơ quan hữu trách.
Phải có khung hình phạt cụ thể cho cả người biếu và người nhận.
Đã là lệnh cấm thì phải có chế tài xử lý nếu vi phạm. Nếu không có hình thức xử lý thì là nói suông thôi ạ.
Phải quán triệt, qua Tết phải xử lý một số trường hợp vi phạm để răn đe.
Và hơn hết là lãnh đạo cấp càng cao phải càng gương mẫu.
Thì các cấp dưới cứ thế mà thực hiện.
Thực tế từ lâu, Cục Phòng chống tham nhũng, Thanh tra Chính phủ tổ chức đường dây nóng.
Để tiếp nhận phản ánh các trường hợp có dấu hiệu nhận biếu quà tặng trái quy định.
Hoặc các vụ việc có dấu hiệu tham nhũng.
Theo báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tham nhũng.
Năm 2020 có 3 người nộp lại quà 31,8 triệu đồng, một cơ quan nhận 210 triệu đồng.
Năm 2021, có 4 trường hợp nộp lại quà tặng với số tiền 350 triệu đồng.
Con số này còn khiêm tốn bởi việc phát hiện tặng quà sai quy định lâu nay.
Vẫn đang phụ thuộc vào tính tự giác trung thực của cán bộ công chức, viên chức.
Quan trọng là người nhận.
Họ không thể không biết hình thức, mục đích mà người biếu đưa.
Họ biết rõ ràng đây là quà biếu chứ không phải là không biết.
Dù bất kỳ dưới hình thức nào, dù quà biếu là vật chất, là tiền bạc.
Là những thứ có giá trị thì người nhận đều biết rõ.
Không có chuyện vô can, không biết đó là quà biếu.
Không có người nhận thì sẽ không có người biếu.
Nếu lãnh đạo kiên quyết không nhận thì cấp dưới cũng không thể đưa.
Hơn nữa, bản thân người nhận cũng cần nâng cao ý thức bản lĩnh.
và có thái độ ứng xử trong việc nhận quà.
Những món quà mang mùi vị vụ lợi, không trong sáng.
Thì người nhận phải nhận thức được để có ứng xử cho.
Việc tặng quà có thể bị biến tướng dưới nhiều hình thức khác nhau.
Nhưng không phải là không thể xử lý.
Bản thân các quy định về quà tặng trước hết.
Bản thân các quy định về quà tặng, trước hết.
Là nhắc nhở cán bộ công chức về trách nhiệm của mình.
Trong việc giữ gìn sự liêm chính.
Với nhận thức đầy đủ và cách ứng xử văn hóa.
Chuyện qua cáp sẽ giữ nguyên được giá trị văn hóa của nó.
Trong đời sống của người Việt Nam.
Quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi.